Sáng nay 30 tháng 1, tức mùng 6 Tết Canh Tý năm 2020, tại chùa Bái Đính, xã Gia Sinh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ khai hội chùa Bái Đính.
Một trong những lễ hội lớn của tỉnh Ninh Bình và khu vực phía Bắc.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã về dự và đánh trống khai hội.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, quốc thái dân an.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, đại diện lãnh đạo tỉnh Ninh Bình và hàng ngàn tăng ni Phật tử, du khách thập phương.
Lễ khai hội chùa Bái Đính năm nay là chương trình mở đầu chào mừng năm du lịch quốc gia 2024.
Được tổ chức tại Ninh Bình với chủ đề Hoa Lư Cố đô ngàn năm.
Ngay sau các nghi thức của phần lễ, phần hội được diễn ra với không khí trang nghiêm của các nghi thức truyền thống.
Gồm rước kiệu bài vị thờ thần Cao Sơn, Đức Thánh Nguyễn, Bà Chúa Thượng Ngàn lên chùa.
Cổ. Chúng tôi rất là tự hào mình là người con của Ninh Bình.
Cũng theo như là tục lệ hàng năm, đó cũng là một truyền thống có từ lâu rồi.
Chúng tôi cũng luôn được về Ninh Bình để dự lễ hội đầu năm, nhất là cái đầu xuân năm mới như này.
Hiện nay chùa Bái Đính nằm trong quần thể danh thắng Tràng An được rất nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến.
Lễ hội chùa Bái Đính Xuân Canh Tý 2020 diễn ra từ nay đến hết tháng 3 âm lịch.